Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết đơn vị vừa phối hợp với các lực lượng chức năng đấu tranh thành công chuyên án.
Triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào vào Việt Nam, bắt giữ 9 đối tượng và thu giữ 100 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Từ chiều tối ngày 30 tháng 3, tại km số 73+200 quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Tân Long, huyện Hướng Hóa.
Lực lượng liên ngành gồm biên phòng, công an và hải quan tỉnh Quảng Trị đã phát hiện, bắt quả tang 5 đối tượng người Lào.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 100 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã bắt giữ thêm 4 đối tượng nữ người Lào đang lẩn trốn tại thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa.
Đồng thời thông báo cho công an huyện Sê Pôn Lào tạm giữ thêm hai đối tượng có nghi vấn liên quan trong đường dây này.
Các đối tượng khai nhận được một người đàn ông quốc tịch Lào trú tại Viên Chăn thuê vận chuyển số ma túy này về Việt Nam.
Để giao cho một người Việt tại thành phố Đông Hà.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã trao tặng bằng khen, tiền thưởng cho các lực lượng tham gia phá án.